Sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang đã bất ngờ kiểm tra cơ sở karaoke massage Thảo Thanh Bình tại khu vực 3, phường 3, thành phố Vị Thanh, bắt quả tang tiếp viên của cơ sở này có hành vi kích dục bán dâm cho khách. Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan
Chức năng đã bắt quả tang hai nhân viên nữ tại phòng massage số 12 và 14 có hành vi kích dục và bán dâm cho khách. Ngoài ra, qua kiểm tra, cơ quan công an phát hiện cơ sở karaoke massage Thảo Thanh Bình hoạt động quá giờ quy định. Nhiều tiếp viên nữ vẫn đang tiếp khách tại các phòng karaoke. Hiện vụ việc đang được tiếp tục.